Để hỗ trợ các doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ phía Nam cải tiến sản xuất, nâng cao chất lượng sản phẩm.
Bộ Công Thương phối hợp với tập đoàn Samsung tổ chức lễ khởi động chương trình tư vấn cải tiến doanh nghiệp Việt Nam.
Chương trình sẽ được thực hiện tại 5 doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ trong lĩnh vực điện tử, sản xuất bao bì.
Trong thời gian 12 tuần, các chuyên gia Hàn Quốc sẽ khảo sát, đánh giá các doanh nghiệp và trực tiếp tư vấn.
Làm việc cùng doanh nghiệp nhằm cải tiến quy trình sản xuất và hoàn thiện các tiêu chuẩn trong việc cung ứng sản phẩm.
Linh kiện nhằm tăng cường năng lực cho các doanh nghiệp tham gia.
Chương trình tư vấn cải tiến được Bộ Công Thương phối hợp thực hiện từ năm 2015 nhằm giúp các doanh nghiệp nâng cao năng lực cạnh tranh.
Hướng tới tham gia vào chuỗi cung ứng toàn cầu.
Đến nay, chương trình đã tiến hành tư vấn cho 250 doanh nghiệp trên cả nước.
Đã có nhiều doanh nghiệp trở thành đối tác tin cậy của các tập đoàn lớn như Samsung hay các doanh nghiệp FDI.